Xã Tân Thành và thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa là hai địa bàn được xem là điểm nóng về buôn bán.
và nghiện hút ma túy trên tuyến biên giới Quảng Trị.
Thực hiện kế hoạch 357 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị và Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Các lực lượng chức năng đã triển khai nhiều đợt triệt phá các đường dây vận chuyển.
Các đối tượng nghiện hút nên tình hình buôn bán ma túy trên tuyến biên giới Quảng Trị đã giảm hẳn.
Tuyến đường ra bến đò Ca Túp thuộc thôn Nại Cửu, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Giáp với nước bạn Lào từ năm 2013 đến cuối tháng 8 năm 2016 này.
Mỗi ngày có hàng trăm lượt người với đủ các loại đối tượng qua lại biên giới.
Để triển khai tốt kế hoạch 357, các lực lượng như bộ đội biên phòng, hải quan.
Công an tỉnh Quảng Trị và chính quyền địa phương trên khu vực biên giới đã tổ chức treo hơn 30 bộ.
Pano áp phích tổ chức và đưa 7 đối tượng vi phạm ra kiểm điểm trước dân.
Tiến hành gọi hỏi giáo dục cảm hóa 99 đối tượng nên tình hình an ninh trật tự trên địa bàn đã ổn định. Tổ công tác địa bàn xã Tân Thành tập trung là tuyên truyền, vận động, giáo dục thuyết phục.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động, các lực lượng đã triệt phá thành công 5 đường dây tụ điểm mua bán.
Sử dụng ma túy, bắt giữ 24 đối tượng, khởi tố 2 vụ với 5 đối tượng. Chúng ta cần phải tiếp tục có một cái giải pháp. Trước hết chúng tôi cũng đề nghị rằng như vậy là trước hết cái ban chỉ đạo của tỉnh là kiện toàn lại cái ban chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh để chỉ đạo, hai là đề nghị các sở ban ngành của tỉnh liên quan trong cái kế hoạch này đề nghị phải vào cuộc.
Có thể nói việc triển khai kế hoạch 357 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị đã và đang có hiệu quả.
Số đối tượng nghiện hút trên địa bàn dần đã được cảm hóa, đặc biệt các khu vực buôn bán ma túy tấp nập.
Từ Lào về như trước đây đã giảm hẳn và một miền biên giới đang dần bình yên trở lại.